Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Long An lần thứ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã kêu gọi doanh nghiệp đầu tư nhà máy nước sạch tại xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa.
Sau một năm thi công, nhà máy nước sạch Nhị Thành đã chính thức khánh thành và đưa vào hoạt động.
Nhà máy nước sạch Nhị Thành với công suất 80.000 m khối một ngày đêm, có tổng vốn đầu tư 650 tỷ đồng.
Chất lượng nước sạch đạt chuẩn Bộ Y tế.
Việc nhà máy nước đi vào hoạt động ngay trong mùa khô xâm nhập mặn 2019 sẽ giải quyết được tình trạng.
Thiếu nước ngọt cục bộ tại một số địa phương và góp phần thực hiện chủ trương của tỉnh.
Trong việc huy động các nguồn lực xã hội để phát triển hệ thống nước sạch.